Thông tin về một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra vào rạng sáng nay trên cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Đoạn qua địa phận xã Y Can, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái, làm hai người tử vong và năm người khác bị thương.
Vào thời điểm trên, xe khách mang biển kiểm soát 24B 01097 do anh Nguyễn Xuân Trường trú tại Phú Thọ điều khiển.
Trên cao tốc Nội Bài Lào Cai hướng đi Hà Nội tới km 129 950 xã Y Can, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Thì đâm xe tải đi cùng chiều phía trước. Vụ tai nạn đã khiến cho tài xế Trường và phụ xe Giàng Xào Quáng tử vong.
Năm hành khách trên xe bị thương. Ngay sau khi xảy ra tai nạn, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số.
1, Cục Cảnh sát Giao thông đã có mặt phối hợp cùng với công an địa phương khám nghiệm hiện trường để điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Chuyển sang tin tức khác, thưa quý vị, vào sáng nay ngày 27 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre cho biết đã thi hành.
Quyết định tạm giữ hình sự đối với Mai Hoàng Phú, trú tại huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre, là nghi phạm trong vụ án giết người xảy ra vào ngày hôm qua 26 tháng 11.
Khoảng trưa ngày 26 tháng 11, Phú cùng nhóm bạn đến nhậu tại quán Nắng Chiều ở ấp An Lợi, xã An Thủy, trong đó có anh Ngô Văn Hậu cùng chú tại địa phương.
Được một lúc thì cả nhóm tiếp tục đến quán khác để nhậu tiếp nhưng anh Hậu không đi. Phú hỏi nguyên nhân thì hai bên xảy ra cự cãi.
Trong lúc xô xát, Phú đã lấy cây kéo trong quán đâm nhiều nhát vào người anh Hậu.
Mặc dù được mọi người đưa đi cấp cứu, tuy nhiên nạn nhân đã tử vong.
Còn tại Long An, 8 đối tượng do Phong Bụi cầm đầu đã dùng mã tấu, dao phóng lợn, dao tự chế, chặn đầu chém tài xế Tuấn trên quốc lộ 1, đập phá tài sản.
Đã bị công an huyện Thủ Thừa tỉnh Long An khởi tố về tội cố ý gây thương tích và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Tám đối tượng bị khởi tố là Lê Văn Hoài Phong, Đoàn Đào Thanh Thắng, Đặng Văn Anh Khoa.
Trịnh Phát Đạt, Huỳnh Quốc Huy, Nguyễn Phước Hùng, Lê Toàn Thắng, Lê Bảo Thuận.
Trong đó, Lê Văn Hoài Phong và Huỳnh Quốc Huy đang bỏ trốn, Đặng Văn Anh Khoa được cho tại ngoại nhưng cấm đi khỏi nơi cư trú.
Năm đối tượng còn lại bị tạm giam 3 tháng.
Trước đó, tài xế Lê Ngọc Tuấn chú tại tỉnh Long An điều khiển xe du lịch.
Khi đến địa phận ấp 5 xã Nhị Thành, huyện Thủ Thừa, tài xế Tuấn dừng phương tiện chờ đèn đỏ.
Lúc này nhóm đối tượng do Lê Văn Hoài Phong cầm đầu đi trên nhiều xe gắn máy cầm mã tấu, dao phóng lợn và dao tự chế, đập cửa xe chém anh Tuấn gây trọng thương.
Anh Tuấn chạy thoát được và nhờ người thân đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Hiện công an huyện Thủ Thừa đã tiến hành trưng cầu giám định thương tích đối với anh Lê Ngọc Tuấn và xác định giá trị tài sản thiệt hại sau khi bị đập phá để củng cố chứng cứ xử lý nhóm đối tượng trên.
Lợi dụng sự mê tín dị đoan để chiếm đoạt tài sản, Ngô Quan Duy, 30 tuổi và Nguyễn Thị Tuyết Loan, 50 tuổi đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kon Tum khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra vào khoảng tháng 6 năm 2021, lợi dụng sự mê tín dị đoan của bị hại trong việc chữa bệnh cho anh trai bị hại, Duy đã cùng Loan thêu dệt và tự dựng lên nhiều câu chuyện không có thật để lấy tiền của bị hại qua việc thực hiện các nghi thức cúng làm phép như lên đèn.
Mạng đổi mạng hay là cúng âm binh để nhằm chiếm đoạt của bị hại số tiền 2,5 tỷ đồng để sử dụng tiêu xài cá nhân.
Tiếp theo sẽ là thông tin về bắt các vụ đánh bạc tại Tây Ninh và Vĩnh Long sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Dương Hoàng Dân, trú tại xã Phan, huyện Dương Minh Châu về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trước đó, ngày 22 tháng 11.
Công an huyện Dương Minh Châu bắt quả tang Dân đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá cược, đá gà qua mạng internet, tăng vật tạm giữ gồm trên 59 triệu đồng, 6 điện thoại di động và 4 xe mô tô.
Tại cơ quan điều tra, Dân khai nhận đứng ra tổ chức tụ điểm đánh bạc trái phép này được khoảng một tháng nay.
Trong quá trình điều tra, công an huyện Dương Minh Châu còn phát hiện đối tượng Lê Văn Thuận cùng chú tại địa phương có hành vi bán số đề cho 10 đối tượng khác với tổng số tiền trên phơi đề gần 8 triệu đồng.
Còn tại Vĩnh Long, 12 đối tượng đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền trên địa bàn huyện Tam Bình vừa bị đội cảnh sát hình sự công an huyện Tam Bình bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 4 con gà, 5 cặp cửa sắt, 10 cuộn băng keo, 7 xe mô tô và trên 29 triệu đồng.
Được biết, tụ điểm đánh bạc này do Nguyễn Thanh Lâm, trú tại Tân Phú, huyện Tam Bình đứng ra tổ chức. Vụ việc đang được công an huyện Tam Bình tiếp tục điều tra, làm rõ.
Đối tượng Nguyễn Văn Dương, trú tại xã Đức Chính, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương, vừa bị công an tỉnh Hải Dương bắt giữ về hành vi cất giấu trái phép pháo nổ.
Trước đó, tại đường gom khu công nghiệp Đại An thuộc phường Tứ Minh, thành phố Hải Dương, lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện Dương đang có hành vi cất giấu 8 bánh pháo nổ để trong cốp xe máy có tổng trọng lượng là hơn 9 kg.
Tại cơ quan công an, Dương khai nhận mua số pháo trên mạng xã hội mục đích để đốt trong dịp Tết Nguyên đán. Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, với phương châm đi từng ngõ gõ từng nhà ra từng đối tượng, trong thời gian vừa qua, Công an tỉnh Hà Nam đã tích cực phối hợp với chính quyền địa phương đẩy mạnh công tác tuyên truyền và vận động nhân dân tự nguyện giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Qua đó đã góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Trong khi đi tập thể dục tại khu vực bờ hồ Nam Trần Hưng Đạo.
Phường Trần Hưng Đạo, thành phố Phủ Lý. Anh Ngô Mạnh Khải sinh năm 1966.
Trú tại tổ 2 phường Trần Hưng Đạo, thành phố Phủ Lý, đã nhặt được một khẩu súng dạng súng hoa cải.
Do thường xuyên được lực lượng công an tuyên truyền vận động về tác hại của việc tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Nên ngay sau khi nhặt được, anh Khải đã tự nguyện đến công an phường Trần Hưng Đạo, thành phố Phủ Lý để giao nộp.
Đây chỉ là một trong số nhiều vụ việc người dân trên địa bàn tỉnh tự nguyện giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo cho lực lượng công an trong thời gian qua.
Sau cái hôm tôi đi tập thể dục thì nhặt được cái khẩu súng đấy, thì tôi đã mang đến công an phường ngay và giao nộp luôn.
Tại vì tôi xác định rất là rõ cái vai trò quan trọng của vũ khí vật liệu nổ mà để trong nhà thì rất nguy hiểm, không đảm bảo an ninh trật tự.
Và tôi cũng là một cái.
Thường xuyên đi tuyên truyền cho nhân dân biết là rất là nếu như ai mà có nhặt được vũ khí vật liệu nổ thì phải mang đến công an phường để giao nộp ngay để đảm bảo cái an ninh trật tự và cũng rất là quan trọng trong cái công việc cuộc sống hàng ngày.
Chỉ tính từ đầu năm 2022 đến nay, công an các đơn vị địa phương của tỉnh Hà Nam đã vận động nhân dân giao nộp 139 khẩu súng các loại, 604 vũ khí thô sơ, 245 công cụ hỗ trợ, 124 viên đạn, 7 lựu đạn, 17,7.
Kg pháo nổ, 317 quả pháo nổ tự chế. Phát hiện và bắt giữ 16 vụ, 15 trường hợp vi phạm các quy định về quản lý, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội đã chủ động tham mưu giám đốc công an tỉnh ban hành nhiều văn bản chỉ đạo các đơn vị địa phương thuộc công an tỉnh về tăng cường công tác phòng ngừa.
Đấu tranh với tội phạm.
phòng cảnh sát quản lý anh chính về trật tự xã hội đã chủ động tham mưu giám đốc công an tỉnh ban hành nhiều văn bản chỉ đạo các đơn vị địa phương thuộc công an tỉnh ban hành nhiều văn bản chỉ đạo các đơn vị địa phương thuộc công an tỉnh ban hành nhiều văn bản chỉ đạo các đơn vị địa phương thuộc công an tỉnh ban hành nhiều văn bản chỉ đạo các đơn vị địa phương thuộc công an tỉnh ban hành nhiều văn bản chỉ đạo các đơn vị địa phương thuộc công an tỉnh ban hành nhiều văn bản chỉ đạo các đơn vị địa phương thuộc công an tỉnh ban hành nhiều
Các điểm tiếp nhận thu gom tại mỗi đơn vị cấp xã, qua đó đã đạt được những kết quả đáng khích lệ.
Có thể thấy, việc đẩy mạnh hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về công tác quản lý, thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo đã góp phần ngăn chặn tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Xác định việc tồn đọng các loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo trong nhân dân sẽ tiềm ẩn rất nhiều nguy hiểm, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Do đó, với tinh thần chủ động, quyết tâm, các lực lượng công an từ tỉnh đến cơ sở sẽ tiếp tục triển khai quyết liệt nhiều giải pháp để quản lý và thu hồi triệt để vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Đồng thời kiên quyết đấu tranh, xử lý nghiêm các hành vi cố tình vi phạm, qua đó giữ vững an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh.

Bị một nam thanh niên dùng dao đâm tử vong trước cửa số nhà 406 đường Hoàng Hoa Thám, quận Tây Hồ.
Sau khi gây án, đối tượng đã rời khỏi hiện trường.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, Công an quận Tây Hồ đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường và chỉ sau 4 giờ đồng hồ đã truy bắt hung thủ thành công khi đang lẩn trốn tại huyện Đan Phượng.
Theo lời khai ban đầu, Chiến đã có mâu thuẫn với cháu của nạn nhân.
Hoàng Ngọc Chiến cũng được xác định là có bệnh án tâm thần.
Tại cơ quan công an, Chiến đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Tại Long An, 8 đối tượng do Phong Bụi cầm đầu đã dùng mã tấu, dao phóng lợn, dao tự chế chặn đầu chém tài xế Tuấn trên quốc lộ 1, đập phá tài sản và đã bị công an huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An khởi tố về tội cố ý gây thương tích và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Đối tượng bị khởi tố là Lê Văn Hoài Phong, Đoàn Đào Thanh Thắng, Đặng Văn Anh Khoa, Trịnh Phát Đạt, Huỳnh Quốc Huy, Nguyễn Phước Hùng, Lê Toàn Thắng, Lê Bảo Thuận.
Trong đó Lê Văn Hoài Phong và Huỳnh Quốc Huy đang bỏ trốn, Đặng Văn Anh Khoa được cho tại ngoại nhưng cấm đi khỏi nơi cư trú, năm đối tượng còn lại bị tạm giam 3 tháng.
Trước đó, tài xế Lê Ngọc Tuấn, trú tại tỉnh Long An, điều khiển xe du lịch khi đến địa phận ấp 5 xã Nhị Thành, huyện Thủ Thừa, tài xế Tuấn dừng phương tiện chờ đèn đỏ.
Lúc này nhóm đối tượng do Lê Văn Hoài Phong cầm đầu đi trên nhiều xe gắn máy cầm mã tấu, dao phóng lợn, dao tự chế đập cửa xe, chém anh Tuấn trọng thương. Anh Tuấn chạy thoát được và nhờ người thân đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Hiện công an huyện Thủ Thừa vẫn tiến hành trưng cầu giám định thương tích đối với anh Lê Ngọc Tuấn và xác định giá trị tài sản thiệt hại sau khi bị đập phá để củng cố chứng cứ xử lý nhóm đối tượng trên.
Với hành vi trộm cắp tài sản của người nước ngoài, chỉ sau 3 giờ gây án, Công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã bắt giữ được đối tượng Lê Quốc Trưởng sinh năm 1997, trú tại đội 8 xã Thụy Vân, thành phố Việt Trì để điều tra về hành vi trên.
Đối tượng này đã đột nhập vào phòng ngủ của doanh nhân Hàn Quốc ở thành phố Việt Trì để trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Lê Quốc Trưởng khai nhận đã đột nhập vào phòng ngủ của Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hiệu hạng Sesin Việt Nam.
Có địa chỉ tại khu công nghiệp Thụy Vân, thành phố Việt Trì, lấy đi một chiếc đồng hồ đeo tay và số tiền 214 won, tương ứng với hơn 4 triệu đồng.
Được biết đối tượng Lê Quốc Trưởng chính là công nhân của công ty.
Do cần tiền kinh doanh nên nạn nhân đã liên hệ vợ chồng Sơn vay với số tiền là 50 triệu đồng.
Quá trình cho vay tiền, vợ chồng Sơn đã thỏa thuận mỗi tháng phải trả 10 triệu đồng tiền lãi.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự.
Hai đối tượng Trương Ngọc Sơn, 42 tuổi và Lê Thị Mỹ, 32 tuổi là vợ của Sơn, đều trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra và làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo hồ sơ công an vào tháng 4 năm 2022, do cần tiền kinh doanh nên chị Lê Bảo Ngọc, 24 tuổi, trú tại xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Có mượn của vợ chồng Sơn 50 triệu đồng với thỏa thuận lãi suất 20% một tháng.
Mỗi tháng là chị Ngọc phải trả 10 triệu đồng tiền lãi.
Đến nay chị Ngọc đã trả được 49 triệu đồng tiền lãi, do không có khả năng chi trả tiền lãi nên vợ chồng Sơn đã nhiều lần gọi điện thoại nhắn tin đe dọa chị Ngọc.
Và tối ngày 24 tháng 11, vợ chồng Sơn đã đến nhà chị Ngọc đe dọa dùng vũ lực để đòi nợ thì bị tổ 161 công an huyện Trảng Bom phát hiện bắt giữ.
Lợi dụng khu vực đất trống ít người qua lại, 10 đối tượng tụ tập đá gà và lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền đã bị công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Phát hiện và bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm một bộ dụng cụ lắc tài xỉu gần 2,5 triệu đồng, một con gà trống đá đang mang cựa sắt, một cân đồng hồ, 5 cặp cựa sắt, 30 cuộn băng keo chưa qua sử dụng.
mười một xe mô tô các loại cùng nhiều tăng vật khác có liên quan các đối tượng đã giao nộp số tiền gần bốn mươi tám triệu đồng tám điện thoại di động các loại

Thưa quý vị, thủ đoạn lừa đảo qua chiêu thức mời người dân tham dự hội nghị hội thảo mua hàng sau đó tặng quà và hoàn lại tiền thì không mới.
Tuy nhiên, trong thời gian gần đây, chiêu trò này lại tiếp tục tái diễn, hầu hết là các nhóm đối tượng sẽ hướng đến những người lớn tuổi và các bà nội trợ để thực hiện hành vi lừa đảo.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Đây là vài trong số rất nhiều những món hàng mà bà Lê Thị Hoài tại thành phố Đà Nẵng đã mua.
Tại một hội thảo được tổ chức ở một nhà hàng tiệc cưới đầu tháng 11 vừa qua.
Vì tin vào lời giới thiệu của đơn vị tổ chức sự kiện, mua hàng sẽ được hoàn trả lại đúng số tiền bỏ ra.
Bà đã không ngần ngại chi ra số tiền lớn lên tới 75 triệu đồng.
Nói là một cái phiếu như vậy là 4 triệu mốt, là giờ trừ là đưa 100, là chiều là mấy cô đem tới 4 triệu nữa là mấy cô được nhận một cái nồi để về nấu. Rồi bắt đầu là mấy cô giữ nồi đó là con tới, con đem tiền tới con trả lại cho mấy cô.
Thì mình cũng thấy là những người mà lên trên sân khấu á thì họ cũng nhận nồi cơm đồ nữa rồi bằng trả tiền lại.
Với suy nghĩ mua bao nhiêu sẽ được tặng lại bấy nhiêu nên không chỉ bà Hoài, rất nhiều người đã nhanh chóng sập bẫy.
Chỉ đến khi đã trả tiền, nhận hàng và các đối tượng tháo chạy.
Thay vì chi lại tiền cho khách, tất cả mới vỡ lẽ.
Thực tế giá trị hàng hóa nhận được thấp hơn rất nhiều lần so với số tiền mà những người mua hàng bỏ ra.
Đây không phải là câu chuyện cá biệt.
Riêng từ đầu năm đến nay, rất nhiều những vụ việc tương tự đã xảy ra.
Chiêu trò mua hàng xong được trả lại tiền và kèm quà tặng cũng đã xuất hiện ở Bình Phước, Kon Tum, Đắk Nông.
Điểm chung là các đối tượng hướng đến người già, phụ nữ, những người làm nội trợ.
Các đối tượng sẽ vô sẽ gửi giấy mời trực tiếp cho những người đó.
Những người chuyên làm nội trợ, các bà nội trợ thì thực tế là cũng muốn tiết kiệm cho gia đình thôi.
Nhu cầu mua sắm thì có nhưng mà vẫn muốn mua hàng rẻ, vẫn muốn mua hàng mà kèm theo khuyến mãi.
Cho nên các đối tượng đánh vào cái tâm lý đó, phát giấy mời rất là trực tiếp.
Và cái khung giờ thì thường là những người trong độ tuổi lao động thì đã đi làm hết rồi.
Lực lượng công an cho biết các đối tượng sử dụng chiêu trò ngày càng tinh vi.
Với những hình thức hội nghị hội thảo quy mô dễ thu hút và lấy lòng tin của người tham dự.
Để tránh bị mất tiền, người dân cần phải tỉnh táo. Chuyên làm nội trợ.
Đầu tiên khi chúng ta tham gia thì chúng ta phải tìm hiểu kỹ về chương trình, về hình thức khuyến mãi.
Về các sản phẩm được tham gia khuyến mãi, chúng ta phải hiểu rõ về chương trình đó để tránh nhầm lẫn.
Thứ hai nữa là đối với cái sản phẩm mà được cái đơn vị mà tổ chức giới thiệu.
Chúng ta phải tìm hiểu kỹ về thông số kỹ thuật, về nguồn gốc xuất xứ, chất lượng.
Nó có phù hợp với cái giá mà cái đơn vị tư vấn, cái đơn vị tổ chức sự kiện họ đưa ra hay không.
Nhằm ngăn chặn tình trạng các nhóm đối tượng lợi dụng các hoạt động bán hàng để lừa đảo.
Hơn hết, mỗi một người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Kịp thời báo cho cơ quan chức năng khi phát hiện các đối tượng có dấu hiệu hoạt động phi pháp.
Với hành vi tàng trữ vũ khí vật liệu nổ trái phép, đối tượng Nguyễn Văn Bắc.
Sinh năm 1979 ở xã Tứ Cường, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ khi đối tượng này tàng trữ trái phép bốn khẩu súng.
Cùng với hơn 10 kg pháo nổ.
Trước đó vào khoảng 18 h 30 phút cùng ngày, tại nhà ở cửa Bắc.
Ở thôn Phú Mễ, xã Tứ Cường, huyện Thanh Miện.
Lực lượng chức năng phát hiện và bắt quả tăng Bắc đang có hành vi tàng trữ bốn khẩu súng.
Trong đó có một khẩu súng quân dụng, hai khẩu súng săn.
một khẩu súng bắn đạn bi cùng pháo nổ các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại cơ quan công an, Bắc khai nhận số tăng vật trên được mua.
tại tỉnh lạng sơn vào hồi tháng năm năm hai nghìn hai mươi hai